Tập đoàn Vinamilk là doanh nghiệp Việt Nam tiếp theo sau TH True Milk được Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Cấp mã giao dịch xuất khẩu sữa tươi, mở ra cơ hội cho hàng loạt doanh nghiệp sữa Việt Nam.
Xuất khẩu sữa tươi sang Trung Quốc theo đường chính ngạch.
Tổng cục Hải quan Trung Quốc mới đây đã chính thức cấp mã giao dịch và cho phép một nhà máy của công ty.
Cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk được phép xuất khẩu sản phẩm sữa đặc có đường và các loại sữa đặc khác.
Vào thị trường Trung Quốc. Như vậy, cùng với sản phẩm sữa tiệt trùng và sữa biến đổi của công ty.
Cổ phần chuỗi thực phẩm TH, TH True Milk đã được Hải quan Trung Quốc cấp phép trước đó.
Sản phẩm sữa đặc có đường và các loại sữa đặc khác của Vinamilk cũng sẽ đến được với người tiêu dùng Trung Quốc.
Trong thời gian tới.